Rất quan trọng. Bây giờ thì như cá nhân anh thì bây giờ hiện tại là anh Quang đã nắm rõ về cách sử dụng loại hình này chưa? Anh thử dùng thử này. Đấy, để tôi xem là cái cách thức sử dụng của anh đối với lại loại hình là văn phòng đồ này là đúng và chuẩn hay chưa. Đấy. Khi là chúng ta siết cái này, Em lưu ý anh luôn. Tháo này ra. Đấy, để lấy cái lượng oxy không khí từ bên ngoài vào. Đấy, như thế này chúng ta sẽ thở được. Đấy. Ít nhất là trong cái khoảng thời gian mà chúng ta thoát nạn xuống dưới khu vực tầng 1 hoặc là các vị trí lên các tầng trên cao là an toàn. Trong các phòng hát, mặc dù các cơ sở karaoke đều đã lắp đặt hệ thống báo cháy chữa cháy tự động theo đúng tiêu chuẩn quy định.
Tuy nhiên, nếu để một thời gian dài không kiểm tra bảo dưỡng, rất có thể các trang thiết bị này đã không thể hoạt động. Cái này là cái phải duy.

Thì hiện nay hệ thống bơm chữa cháy đã gặp sự cố. Bơm nước thì nó mới chạy các hệ thống. Từ công tác kiểm tra, tuyên truyền, ngay trước thời điểm cơ sở chuẩn bị hoạt động trở lại sau thời gian dài nghỉ do dịch bệnh, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phát hiện và yêu cầu chủ cơ sở sớm khắc phục để trong trường hợp xảy ra cháy nổ sẽ kịp thời chữa cháy ngay từ ban đầu.
Trong cái quá trình hoạt động karaoke thì chúng tôi cũng nhận thức được cái vấn đề quan trọng trong cái việc phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Và trong suốt quá trình hoạt động cũng như là trong thời gian nghỉ dịch vừa rồi thì chúng tôi cũng thường xuyên được công an quận Thanh Xuân.
Nhất là bên phòng cháy chữa cháy thường xuyên nhắc nhở tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là trong cái thời gian nghỉ dịch thì các anh thường xuyên nhắc hơn, bởi vì là thông thường trong thời gian nghỉ dịch thì cái lực lượng trực nó cũng ít hơn, mỏng hơn.
Cho nên là thường xuyên phải kiểm tra cái phòng cháy chữa cháy, bởi vì ở đây nó có rất là nhiều thiết bị liên quan đến điện.
Và khi bắt đầu có thông báo được hoạt động trở lại thì công an quận đã có cử cán bộ xuống để giám sát cái việc là kiểm tra phòng cháy chữa cháy của cơ sở.
Tại cơ sở này, khu vực đặt máy bơm, tủ điện.
Do điều kiện về diện tích hạn chế nên không được ngăn cách thành bùng riêng.
Chính vì vậy, các trang thiết bị này rất dễ bị các yếu tố bên ngoài tác động.
Từ đó gây ảnh hưởng đến sự an toàn vận hành của cả hệ thống.
Trong khi được mở cửa trở lại thì các cơ quan chức năng có đến nhắc nhở, tuyên truyền về vừa phòng chống dịch và vừa đảm bảo yêu cầu phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở chúng tôi chấp hành tương đối tốt.
Còn khách hàng thì được sự tuyên truyền thì khi khách hàng đến cơ sở của chúng tôi thì chúng tôi đều khuyến cáo.
Thứ nhất là.
Có thể dùng khẩu trang.
Thứ hai là dùng nước rửa tay trước khi lên phòng.
Và đối với phòng cháy chữa cháy thế, khách hàng đến với cơ sở thì thường tình trạng là có men rượu trong người.
Hay là cái việc sử dụng thu hút thuốc lá này hoặc là những cái vật dụng nó không cần thiết có thể gây nguy hiểm.
Thì chúng tôi đều nhắc nhở sát sao và làm sao để cho nó an toàn nhất có thể.
Thời điểm đoàn kiểm tra có mặt tại quán karaoke này, chuông báo tại tủ điện trung tâm đặt ở tầng 1 liên tục báo cháy.
Khi nhân viên tiến hành kiểm tra.
Thì phát hiện trên các phòng không có cháy mà đây là do một khách sử dụng dịch vụ karaoke trong tình huống say rượu bia.
Mất kiểm soát nên tự ý gạt chuông báo cháy trên các phòng.
Tình huống này chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến các vụ cháy nổ xảy ra với loại hình karaoke.
Thì cũng có nhiều tình huống như lúc nãy anh chị đến kiểm tra cũng có xuất hiện một tình huống đó là.
Khách trêu đùa vui quá hay ấn vào những cái nút báo cháy.
Nên là đôi khi cũng ảnh hưởng rất nhiều đến cái.
Cái tâm lý khách hàng của những cái phòng khác.
Tuy nhiên cái thiết bị của bọn em qua những cái tình huống như thế thì bọn em cũng cảm thấy là nó an toàn hơn.
Về cái chỗ mút xốp cách nhiệt này, cách âm này.
Cũng nhắc nhở nhân viên của mình để ý trong trường hợp khách đến đây trong tình trạng không tỉnh táo.
Sẽ sử dụng bật lửa hoặc là thuốc lá.
Có thể là sẽ gây mất an toàn phòng cháy cháy tại những cái khu vực mút xốp như này.
Một thực tế hiện nay đó là lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở của các quán karaoke đều chính là các nhân viên phục vụ tại đây.
Tuy nhiên, sau một thời gian dài nghỉ dịch, các cơ sở đều phải tuyển dụng rất nhiều nhân viên mới.
Đội ngũ này đều chưa được tập huấn, hướng dẫn về cách sử dụng trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Cũng như kỹ năng thoát nạn thoát hiểm.
Chính vì vậy, việc củng cố lại lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở cần sớm được triển khai.
Bởi đây chính là lực lượng đầu tiên phát hiện và xử lý sự cố ngay từ ban đầu.
Mình là với tư cách quản lý đứng ở đây thì mình cũng nắm được, cũng thường xuyên.
Bây giờ cái mới nhất là cái anh em nhân viên vừa tuyển mới.
Mình muốn là có cái thời gian kết hợp với quận tiếp huấn luyện đào tạo anh em để chữa cháy từ cơ sở cho đến phòng chống.
Điều đầu tiên phải nói rằng là mặc dù là sau một khoảng thời gian rất dài.
Nhưng mà các hệ thống thiết bị phòng cháy cháy của các cơ sở này.
Cơ bản đã được chủ cơ sở người ta duy tu bảo trì.
Và cho khắc phục đi hoạt động trở lại.
Về cái mặt nhân sự thì như chị biết rằng là.
Sau khoảng thời gian hơn một năm các đơn vị mới được đi vào hoạt động trở lại.
Chính vì vậy mà rất nhiều các cái nhân viên, rất nhiều nhân viên của các cái đơn vị cơ sở này là nhân viên mới.
Những cái người này thì thường là chưa được tập huấn những cái kiến thức phòng cháy cháy.
Cũng như là các kỹ năng về thoát nạn.
Thì chúng tôi đã yêu cầu chủ cơ sở là chúng ta, người đứng đầu cơ sở là phải tiến hành tuyên truyền.
Phổ biến những kiến thức pháp luật.
Và đề nghị là người đứng đầu cơ.
Sở là hướng dẫn vận hành những phương tiện chữa cháy đã được trang bị tại đơn vị cơ sở.
Để làm sao mà những người này người ta có thể sử dụng một cách thành thạo những phương tiện này.
Trước những nguy cơ tiềm ẩn cháy nổ tại các cơ sở kinh doanh karaoke.
Để tránh thiệt hại xảy ra, bên cạnh việc tuyên truyền, tăng cường xử lý.
Rất cần phải xử lý nghiêm minh các hành vi vi phạm, kiên quyết tạm đình chỉ.
Đình chỉ hoạt động đối với các cơ sở không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Trường hợp vi phạm nghiêm trọng cần xem xét, truy cứu trách nhiệm hình sự theo quy định của pháp luật.
Về phía lực lượng chức năng, đưa ra khuyến cáo với chủ các cơ sở kinh doanh.
Và các khách hàng sử dụng dịch vụ này như sau.